Sau khi xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng, nạn nhân bị hung thủ chưa rõ lai lịch đâm tử vong.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng xác định được và bắt giữ hung thủ gây án.
Khi đối tượng bỏ trốn lên Lạng Sơn với ý định tìm cách trốn sang Trung Quốc.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Duy Đồng, sinh năm 1995, trú tại thôn Dương Húc.
Xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh và hiện đang làm thợ cơ khí tại tỉnh Tây Ninh.
Tại cơ quan điều tra, Đồng đã khai nhận trước đó vào hồi 16 h 30 phút ngày 9 tháng 3.
Tại phòng 13 nhà trọ Tân Phương, khu phố 3, phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do có mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Đồng đã dùng dao sát hại anh Lương Đức Quỳnh, chú tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Sau đó đối tượng đã bỏ trốn ra miền Bắc đến địa bàn tỉnh Lạng Sơn với ý định tìm cách trốn sang Trung Quốc.
Trong khi đang chờ vượt biên thì đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Thu giữ là một con dao chính là công cụ gây án.
Liên quan đến vụ nổ mìn trước nhà dân xảy ra tại Phú Thọ vào sáng ngày 12 tháng 3 khiến nhiều người hoảng sợ.
Ngay tối cùng ngày xảy ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn cho biết.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, các đơn vị chức năng đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường để ra phá mìn.
Nhưng không tìm thấy thêm quả mìn nào khác.
Cũng theo lãnh đạo xã Thu Cúc, vụ nổ mìn có liên quan đến một người đàn ông.
Sinh năm 1970, quê ở Hải Dương. Đối tượng này đã bị bắt giữ.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do có mâu thuẫn tình cảm.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 12 tháng 3 tại xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra một vụ nổ mìn và rất may vụ nổ không gây thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lực lượng công an xã Thu Cúc đã nhanh chóng có mặt để bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo lên công an huyện Tân Sơn.
Một số người dân sinh sống gần khu vực xảy ra vụ nổ cho biết lực lượng dân sự cũng có mặt sơ tán.
Người dân sinh sống gần đó và mang theo nhiều thiết bị để dò các vật liệu nổ.
Liên quan đến vụ việc trên, hiện cơ quan công an tỉnh Phú Thọ cũng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 20 h ngày 11 tháng 3.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Phan Đình Phùng.
Hai cán bộ đội cảnh sát giao thông công an tp Quảng Ngãi đã bị đối tượng côn đồ.
Có hành vi chống đối, đe dọa dùng súng bắn và tấn công.
Sau khi mở rộng điều tra, công an tp Quảng Ngãi đã bắt giữ được đối tượng côn đồ.
Về hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Vào thời điểm trên, sau khi tạm dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Đối tượng Lê Thành Trung, còn gọi là Bung Sự, sinh năm 1984.
Trú tại xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi, đã lăng mạ, đòi bắn và đánh.
Hai cán bộ cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi.
Không chỉ vậy, Trung còn huy động thêm 9 đối tượng khác đến hiện trường.
Để uy hiếp gây mất an ninh trật tự, khiến người dân rất bất bình.

Và sau tiếp theo đó thì đối tượng đã gọi cho đồng bọn đến khoảng.
Sau thời gian bỏ trốn, chiều ngày 12 tháng 3, đối tượng Trung đã đến trình diện.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi.
Tại đây, đối tượng đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau khi củng cố hồ sơ, công an tp Quảng Ngãi thực hiện lệnh bắt tạm giam. Anh có
Đối với Lê Thành Trung. Tình hình mà đó thì lực lượng công an thành phố đã làm việc theo đúng quy trình và đúng cái trách nhiệm.
Đối tượng mà đã có những hành vi mà chống người thi hành công vụ trong đêm đó thì cơ quan điều tra công an thành phố Quảng Ngãi sẽ tiến hành điều tra.
Phối hợp cơ quan chức năng để xử lý theo đúng tinh thần của pháp luật.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra không ít trường hợp.
Có hành vi chống đối cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Việc xử lý đối tượng không chỉ thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Mà còn góp phần răn đe giáo dục, không để tình trạng côn đồ.
Chống đối người thi hành công vụ tái diễn.
Vào hồi 8 giờ 30 phút.
Ngày 12 tháng 3 tại bản Co Cha, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Sồng Pó Chua sinh năm 1992.
Trú tại bản Hủy Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 22 cục thuốc phiện, 1.783 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chua khai nhận.
Mua số ma túy trên từ khu vực biên giới để tiêu thụ.
Trong lúc thực hiện hành vi mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cũng với hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Đào Thanh Khoa, 30 tuổi, trú tại ấp Chuôn, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Trà Vinh.
Kết hợp với công an huyện Châu Thành đã tiến hành kiểm tra nhà trọ.
Thuộc ấp Trì Phong, xã Hòa Lợi, đã bắt quả tang Khoa đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét phòng trọ Khoa đang ở, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 39 tép ma túy gần 3 triệu đồng.
Cùng một số dụng cụ dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Quá trình làm việc, bước đầu Khoa khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng.
Không rõ danh tính ở quận 10, tp hcm với giá là 2 triệu 500 nghìn đồng dùng để sử dụng.
Và vụ việc đang được công an huyện Châu Thành làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa triệt xóa một đường dây cho vay lãi nặng.
Lên đến 1.825% một năm do đối tượng Trương Văn Hùng là chủ một cửa hàng cầm đồ.
Ở thị trấn Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc cầm đầu.
Cụ thể vào chiều ngày 11 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bắt quả tang Trương Văn Hùng cùng đồng bọn gồm 5 đối tượng đang đòi nợ.
Tại một gia đình ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc. Qua điều tra.
Cơ quan công an đã làm rõ do cần tiền gấp, nạn nhân đã vay của Hùng 30 triệu đồng.
Từ giữa tháng 1 năm 2019 và đã bị Hùng đòi lãi suất 50 triệu đồng trên 1 triệu mỗi ngày.
Sau 4 ngày trả lãi được 6 triệu tiền lãi cho Hùng thì nạn nhân không còn khả năng thanh toán.
Hùng đã cùng với năm đối tượng đến nhà đe dọa buộc phải trả số tiền cả gốc và lãi là 112 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khám xét khẩn cấp nhà ở và cửa hàng cầm đồ.
Do Hùng làm chủ, thu giữ một khẩu súng tự chế, hai dao nhọn.
Nhiều mẫu hợp đồng cho vay tiền, giấy biên nhận nợ và quảng cáo cho vay tiền.
Còn tại Kiên Giang, trong thời gian qua đã có hàng chục nhóm với hàng trăm đối tượng.
Đến từ các tỉnh phía Bắc hoạt động theo kiểu tín dụng đen cũng đã bị cơ quan chức năng phát hiện và ngăn chặn.
Và mới đây nhất vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã tiếp tục mời hai nhóm gồm 6 thanh niên có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Hải Dương, Nam Định.
Và thành phố Hà Nội đến làm việc để củng cố hồ sơ đề nghị xử lý về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó vào ngày mười tháng 3, lực lượng công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện nhóm của Lê Văn Dũng.
mươi tuổi trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu, thuê nhà trọ trên địa bàn để hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua kiểm tra đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động tín dụng mà nhóm của Dũng đã thực hiện.
Dũng thừa nhận là từ tháng 6 năm 2018, cùng một nhóm người từ Hà Nội vào thành phố Rạch Giá để thực hiện.
Cho vay lãi nặng không cần thế chấp tài sản.
Mỗi người được vay từ 1 đến 10 triệu đồng với lãi suất là 240% một năm.
Dũng là người đứng ra cho vay, sau đó thuê các đối tượng còn lại đi làm thủ tục và đòi nợ.
Tính cho đến thời điểm bị công an bắt giữ, nhóm của Dũng đã có trên 300 người vay.
Cho đến chiều ngày 12 tháng 3, cơ quan công an tiếp tục phát hiện một nhóm gồm 3 đối tượng quê tại Hải Dương.
Tạm trú tại thành phố Rạch Giá cũng để hoạt động cho vay nặng lãi.
Qua kiểm tra nơi ở của các đối tượng này, cơ.
Đã tạm giữ hàng chục quyển sổ dùng để ghi chép theo dõi thu hồi nợ của hoạt động tín dụng đen.
Với lãi suất cho vay 20% một tháng, số tiền cho vay lên đến hàng chục triệu đồng.
Ba đối tượng này chỉ thừa nhận làm thuê cho một người khác hiện đang vắng mặt với tiền công mỗi tháng là 6 triệu đồng.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính về pháp luật bảo vệ môi trường.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Trường Hoàng.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Theo quyết định, tổng số tiền phạt đối với công ty Trường Hoàng 300 triệu đồng.
Về hành vi xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên ra môi trường.
Ngoài việc xử phạt hành chính, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng còn buộc doanh nghiệp Trường Hoàng khắc phục hậu quả.
Chấm dứt ngay việc xả nước thải bẩn chưa qua xử lý trực tiếp ra môi trường.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường do hành vi vi phạm hành chính mà doanh nghiệp này đã gây ra.
Đồng thời buộc chi trả kinh phí trưng cầu giám định, kiểm định, đo đạc và phân tích mẫu môi trường.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2 năm 2019, qua biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang công ty này.
Dùng phương tiện chở nước thải chưa qua xử lý đổ ra ngoài môi trường tự nhiên vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải theo quy định.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ra quyết định tạm thời không cấp phép bay mới và đình chỉ hiệu lực phép bay đã cấp.
Đối với các chuyến bay sử dụng loại tàu bay Boeing 737 MAX trong vùng trời Việt Nam.
Quyết định trên được Cục Hàng không Việt Nam đưa ra sau khi xuất hiện những lo ngại về độ an toàn bay của phi cơ Boeing 737 MAX.
Sau hai vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra với dòng máy bay này, khiến cho gần 350 người thiệt mạng chỉ trong chưa đầy 6 tháng.
trước đó vào ngày mười hai tháng ba
Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu EASA cũng đã quyết định đình chỉ toàn bộ hoạt động của dòng máy bay Boeing 737 MAX trên khắp không phận Liên minh châu Âu EU.
Lệnh cấm được áp dụng đối với tất cả các chuyến bay đến và đi khỏi EU và với tất cả dòng máy bay Boeing 737 MAX thuộc các hãng ngoài EU.
EASA viện dẫn nguyên nhân chính khiến một chiếc máy bay Boeing 737 MAX của hãng Lion Air rơi xuống biển Java, Indonesia hồi tháng 10 năm 2018 vẫn chưa được làm rõ.
Và sau vụ việc trên, thảm kịch của hãng hàng không Ethiopian Airlines lại xảy ra.
Theo EASA thì không thể loại trừ khả năng tồn tại những nguyên nhân tương tự khiến hai máy bay trên cũng là cùng dòng máy bay gặp nạn chỉ sau vài phút cất cánh.
Do đó EASA cho rằng cần tìm hiểu rõ là gốc rễ của vấn đề trước khi để mẫu phi cơ Boeing 737 MAX tiếp tục hoạt động.
Ngoài Việt Nam và EU thì có 9 quốc gia khác cũng đã ra lệnh cấm đối với Boeing 737 MAX, đó là Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia.
Malaysia, Namibia, Oman, Singapore và Mông Cổ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm.
Lệ, thành phố Đà Nẵng là đối tượng Huỳnh Cao Thuận, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Long, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.